Thưa quý vị, ngày 25 tháng 12 năm 2023, Bộ Chính trị ban hành chỉ thị số 27 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí. Trong đó yêu cầu cả hệ thống chính trị phải xem đây là nhiệm vụ trọng tâm.
Là văn hóa ứng xử của mỗi cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức và mỗi người dân, nhất là người đứng đầu.
Để làm được việc này, trước tiên phải nhận diện rõ những sự lãng phí tiêu cực đang diễn ra trong quá trình thực thi công vụ hiện nay.
Có như vậy mới đưa ra được những biện pháp hiệu quả để chấn trình và thực hành văn hóa tiết kiệm, chống lãng phí.
Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Qua 14 năm thực hiện, vẫn tiếp tục xin lùi thời hạn hoàn thành.
Đội vốn quá lớn từ 7.387 tỷ đồng lên 43.
Dự án đội vốn lên 34.826 tỷ đồng.
Ở thủ đô không chỉ có một dự án như vậy, mà còn có thể điểm tên những dự án nhức nhối khác.
Ngoài ra, còn có những dự án nhóm A đã hoàn thành, đưa vào hoạt động nhưng kém hiệu quả.
Bộ trưởng Bộ Tài chính cũng đã chỉ mặt gọi tên 1.000 dự án chậm tiến độ khắp cả nước, gây bức xúc trong nhân dân.
Có thể thấy đây là những việc điển hình của sự thất thoát lãng phí xảy ra trong thời gian dài.
Nhưng chậm được các cấp có thẩm quyền khắc phục xử lý.
Việc mà chúng ta triển khai các cái dự án.
Đề án, các cái chương trình quá chậm trễ.
Thậm chí là những cái chương trình mục tiêu chúng ta đã bố trí kinh phí rồi.
Nhưng chúng ta lại không thể triển khai được, chúng ta không giải ngân được.
Nếu như đánh giá bình thường thì chúng ta thấy rằng đây chỉ là một sự chậm trễ đơn thuần.
Nhưng nếu như chúng ta nhìn sâu vào cái vấn đề này thì tôi thấy thứ nhất là chúng ta đã lãng phí thời gian.
Và lãng phí thời gian đồng nghĩa với là lãng phí tiền bạc.
Bởi vì có những cơ hội đầu tư, có những cơ hội phát triển thì nó sẽ qua đi và không bao giờ chúng ta có thể lấy lại được.
Cho nên đây là một sự lãng phí rất lớn.
Ở góc độ vĩ mô là vậy.
Việc lãng phí trong sử dụng tài sản công và ngân sách nhà nước còn được thể hiện ở những việc nhỏ hơn.
Đó là chi tiếp khách tràn lan, đến độ nhiều cơ quan địa phương phải khất nợ chủ nhà hàng.
Tình trạng phá trụ sở cũ vẫn còn sử dụng tốt để xây dựng trụ sở mới diễn ra ở một số nơi.
Tình trạng dự án treo, quy hoạch treo gây bức xúc trong dư luận.
Chi nhiều tiền để thực hiện đề tài khoa học, đề tài nghiên cứu.
Không có tính thực tiễn, hiệu quả không cao.
Tiệc chè mà giữa giờ chẳng hạn thì nó kéo quá dài cũng là tham ô lãng phí, cũng là tránh, cũng là gây thất thoát cho nhà nước.
Rồi các cái hội họp mà triền miên, chi phí cho hội họp, chi phí cho các cái cuộc hội thảo vô bổ.
Đặc biệt là những cái hội thảo khoa học mà nó chả có cái ý nghĩa gì cả.
Nhưng rồi cũng làm tất cả các cái thủ tục rồi thế này thế kia cho nó hợp pháp hóa các cái hội thảo khoa học.
Tôi quan sát thấy nhiều cái hội thảo khoa học nó chả có ý nghĩa gì cả.
Chả mang lại được một cái giải pháp gì cho xã hội cả, nhưng tổ chức tốn kém rất nhiều tiền.
Vâng thưa quý vị, sự lãng phí trong sử dụng tài sản công và ngân sách hiện nay đang rất lớn.
Nhưng đây lại là sự lãng phí dễ nhận ra.
Điều đáng quan tâm là có những sự lãng phí khó nhận biết, khó phát hiện, khó xử lý.
Tiềm ẩn nguy cơ gây hại nghiêm trọng cho đời sống xã hội.
Đó chính là việc sử dụng thời gian lao động trốn công sở.
Sáng 8 giờ chấm dấu vân tay, chiều 17 giờ mới được rời khỏi cơ quan.
Vậy nhưng khối lượng công việc của một cán bộ công chức có thể giải quyết được trong một ngày là bao nhiêu?
Trong cơ quan đơn vị vẫn luôn có một bộ phận cán bộ công chức gọi là sáng cắp ô đi, tối cắp ô về.
Lơ là chểnh mảng trong công việc.
Nhưng đến ngày, đến tháng vẫn đều đều nhận lương như những người khác.
Cái việc sử dụng thời gian.
Nói thì về mặt hình thức thì chúng ta đã rất là tốt, rất là nghiêm ngặt trong vấn đề kiểm soát.
Thế nhưng mà trên thực tế thì không kiểm soát được.
Ví dụ như là cán bộ họ đến cơ quan rồi họ ngồi họ làm gì, ai mà kiểm soát được.
Cho nên tốt nhất kiểm soát thời gian là phải kiểm soát cái số lượng công việc.
Chất lượng công việc mà một người ứng với một vị trí việc làm họ phải đảm nhận.
Thì chúng ta kiểm tra qua cái khối lượng và chất lượng đó sẽ là chính xác nhất.
Để đánh giá cán bộ.
Việc quản lý hiệu quả thời gian lao động trong khu vực nhà nước là chìa khóa tăng năng suất lao động.
Tạo áp lực cụ thể để mỗi người lao động phải nỗ lực hết mình để hoàn thành công việc được giao.
Tránh sự trì trệ, né tránh, đùn đẩy trong công việc.
Cho nên cái lãng phí thời gian này theo tôi nguy hiểm nhất.
Bởi vì con người có hạn, tài nguyên có hạn.
Chỉ cần mỗi cái thời gian thôi mà anh để mất đi nữa thì coi như không còn cái gì.
Thưa quý vị, sử dụng tài sản công và sử dụng thời gian lao động khu vực nhà nước.
Có thể thấy là hai lĩnh vực mà sự lãng phí hiện diện rõ nhất, nặng nề nhất và nguy hiểm nhất.
Bởi vậy, đấu tranh với lãng phí tiêu cực hơn hết phải bắt đầu từ đây.
Quá trình đấu tranh với lãng phí, thực hành văn hóa tiết kiệm cần phát huy tối đa vai trò của mỗi cán bộ, đảng viên.
Với nguyên tắc sử dụng tài sản công như sử dụng tài sản của gia đình mình.
Với tinh thần đó, chắc chắn chúng ta sẽ có được những bước tiến trong thực hiện công việc này.